Tại kỳ họp 16 Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9, kỳ họp đã thông qua nhiều nghị quyết quan trọng nhằm tập trung thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, xây dựng chính quyền, thực hiện dự toán ngân sách năm 2020, giải quyết kiến nghị của cử tri và đề ra phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2021.
Sáu nghị quyết liên quan đến kinh tế ngân sách đô thị đã được thảo luận tại kỳ họp và được Hội đồng Nhân dân thông qua với 100% ý kiến thống nhất, trong đó sẽ miễn phí 100% vé tham quan du lịch trên địa bàn Đà Nẵng trong năm 2020.
Cùng với đó, 16 nghị quyết thuộc chủ trương đầu tư dự án nhóm B, gồm 16 dự án cũng đã được thông qua như dự án Bệnh viện Y học cổ truyền thành phố Đà Nẵng có tổng mức đầu tư điều chỉnh bổ sung là hơn 376 tỷ đồng.